Kính chào quý vị và các bạn, chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Thủ đô ngày mới được phát sóng.
Trên kênh Truyền hình Nhân dân. Như thường lệ, mở đầu chương trình sẽ là một số tin.
Tức sự kiện diễn ra trong tuần qua trên địa bàn thủ đô. Mới đây, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã
Tổ chức họp báo thông tin về kỳ họp thứ 6 Hội đồng nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 tại kỳ.
Họp các đại biểu sẽ bàn thảo nhiều vấn đề quan trọng của thành phố Hà Nội. Theo đó, kỳ họp thứ 6.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 7 và bế mạc vào ngày 6 tháng 7.
Kỳ họp sẽ thảo luận và thông qua nhiều nghị quyết quan trọng như nghị quyết về thực hiện nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội, an ninh, quốc phòng, thu chi ngân sách 6 tháng cuối năm 2018 của thành phố.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng sẽ dành một ngày cho hoạt động chất vấn và.
Trả lời chất vấn. Những vấn đề được lựa chọn là những vấn đề nóng đang được cử tri thủ đô quan.
Tâm. Ông Nguyễn Ngọc Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, chương trình.
Họp thứ 6 sẽ được sắp xếp khoa học, phù hợp về nội dung và sẽ rút ngắn hơn so với các kỳ họp trước.
Đây. Đặc biệt, phiên chất vấn và trả lời chất vấn sẽ có nhiều đổi mới, thời gian đặt câu hỏi dành.
Cho đại biểu rút ngắn xuống còn 1 phút và thời gian trả lời cho một câu hỏi là 3 phút. Người trả.
Lời phải tập trung vào vấn đề chính, không dài dòng giải thích lan man. Theo thông tin tới báo chí về.
Các dự án giao thông đầu tư theo hình thức BT, xây dựng chuyển giao trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, trình tự thủ tục các dự án này đều tuân thủ nghiêm quy định của pháp.
Luật, đảm bảo yếu tố công khai, minh bạch. Tại Hội nghị Hà Nội 2018 Hợp tác đầu tư và Phát triển ngày
7 tháng 6 năm 2018 vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã trao giấy chứng nhận đăng ký đầu tư và quyết.
Định phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi cho 5 dự án công trình giao thông để giảm ùn tắc giao.
Thông thực hiện theo hình thức BT. Tại buổi giao ban, trả lời câu hỏi của các phóng viên về những tiêu.
Chí để chọn doanh nghiệp giao dự án BT, ông Phạm Quý Tiên khẳng định việc lựa chọn nhà đầu tư thực.
Hiện dự án bảo đảm yếu tố công khai, minh bạch. Liên quan đến quỹ đất thanh toán cho các nhà đầu tư, ông.
Nguyễn Hữu Nghĩa, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội khẳng định, tổng diện tích đất dự.
Kiến thanh toán cho nhà đầu tư của 5 dự án BT giao thông nói trên khoảng 270 hectare chứ không.
Phải là gần 700 hectare như một số thông tin được đưa ra trước đó. Bên cạnh đó, quy trình xác định giá.
Đất có trình tự, thủ tục khép kín và chặt chẽ nên khả năng tham nhũng thất thoát trong từng khâu công.
Việc là rất khó, đồng thời khẳng định không bao giờ có chuyện giá đất đối ứng cho dự án BT thấp hơn giá.
Đất cho dự án thương mại có cùng vị trí. Theo thống kê, trong 6 tháng đầu năm 2018, thanh tra giao.
Thông Vận tải Hà Nội ra quân kiểm tra, xử lý hành chính 9.233 trường hợp vi phạm trong lĩnh vực giao.
Thông vận tải với tổng số tiền phạt gần 17 tỷ đồng. Bên cạnh đó, Sở đã thực hiện cấp 455.
Giấy phép tạm thời sử dụng lòng đường để dừng đỗ xe ô tô, 2.861 giấy phép lưu hành xe tải đi.
Vào phạm vi hạn chế hoạt động, 303 giấy phép thi công các công trình ngầm. Nhờ việc thực hiện đồng.
Bộ các giải pháp chống ùn tắc và tai nạn giao thông, tình hình tai nạn giao thông đã giảm so.
Với cùng kỳ, từ cuối năm 2017 đến đầu năm 2018, trên địa bàn thủ đô đã xảy ra 649 vụ tai nạn.
Giao thông làm chết 273 người, bị thương 455 người, giảm 54 vụ, 7,7%, giảm 10.
Người chết 3,5% và giảm 125 người bị thương 21,6% so với cùng kỳ.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa kiến nghị cắm biển cấm dừng, cấm đỗ xe tại các tuyến.
Đường có văn phòng đại diện của doanh nghiệp vận chuyển khách hợp đồng. Bên cạnh đó, Sở cũng đề.
Đề xuất cắm biển hạn chế hoạt động đối với xe vận chuyển khách dưới 9 chỗ tại khu vực xung quanh.
Các bến xe, các tuyến đường trung tâm thành phố. Lý do dẫn tới đề xuất này là vì thời gian qua, tình.
Trạng xe dù, bến cóc, xe hợp đồng trá hình hoạt động như xe khách liên tỉnh tuyến cố định đã gây ra những hệ.
Lụy phức tạp, làm gia tăng ùn tắc và tai nạn giao thông, đồng thời gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới các.
Doanh nghiệp vận tải làm ăn nghiêm túc. Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng kiến nghị các.
Cơ quan chức năng cần lắp đặt hệ thống camera giám sát tại các tuyến đường xung quanh các bến.
Xe để xử phạt nguội với các phương tiện, doanh nghiệp vi phạm nhiều lần qua hệ thống camera.
Giám sát và qua dữ liệu trích xuất từ thiết bị giám sát hành trình. Nhằm đảm bảo kỳ thi trung.
Học phổ thông quốc gia năm 2018 diễn ra an toàn, công tác tăng cường các biện pháp an ninh đã được.
Các lực lượng chức năng triển khai đồng bộ, kỹ càng. Trong 3 ngày của kỳ thi Trung học phổ thông quốc.
Gia 2018, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an thành phố Hà Nội và các lực lượng.
Chức năng bố trí lực lượng tại các giao lộ, các điểm phức tạp, tại các địa điểm tổ chức thi, tăng cường.
Lực lượng tuần tra cơ động, không để xảy ra kẹt xe, ảnh hưởng đến việc di chuyển của các thí sinh và người dân.
Kỳ thi năm 2018 được đánh giá là kỳ thi đầy cam go nên việc tăng cường các biện pháp an ninh, hỗ trợ.
Thí sinh và người nhà nhằm đảm bảo kỳ thi diễn ra an toàn cũng đã phần nào giảm bớt sự căng thẳng và.
Lo lắng cho thí sinh và người nhà. Năm 2018, Hà Nội có hơn 79.600 thí sinh đăng ký dự thi trung học.
Phổ thông quốc gia, tăng 6.000 so với năm trước. Số học sinh thi để vừa xét tốt nghiệp trung học phổ.
Thông vừa tuyển sinh đại học là hơn 62.100 với số lượng thí sinh đồng nhất cả nước. Hà Nội bố trí 123.
Điểm thi trên 3.300 phòng thi, giảng viên, giáo viên, nhân viên được điều động làm công tác coi thi.
Phục vụ đảm bảo an ninh. Thưa quý vị, để hiện thực hóa tầm nhìn xây dựng một đô thị sáng tạo, văn.
Minh hiện đại. Thời gian tới, Hà Nội sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác.
Phát triển kinh tế, tạo lập môi trường đầu tư theo hướng thông thoáng, minh bạch, phù hợp với.
Tiến trình hội nhập quốc tế. Đây hứa hẹn sẽ là điều kiện thuận lợi nhất cho các nhà đầu tư kinh doanh.
Làm ăn lâu dài tại Hà Nội cũng như tạo hướng liên kết với các vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, vùng.
Đồng bằng sông Hồng và vùng thủ đô. Mời quý vị theo dõi những ghi nhận sau. Thủ đô Hà Nội là.
Một trong hai trung tâm kinh tế lớn của cả nước, là đầu tàu kinh tế của khu vực miền Bắc, nằm ở trung.
Tâm đồng bằng sông Hồng, tỷ lệ lao động qua đào tạo của Hà Nội đạt trên 30%, cao nhất trong cả.
Nước và gấp 2 lần so với mức trung bình chung của cả nước. Hà Nội cũng sở hữu thế mạnh về nguồn vốn.
Cơ sở hạ tầng kỹ thuật và sự trưởng thành của đội ngũ doanh nhân. Đây là một trong những điều kiện thuận.
Lợi để nhà đầu tư nước ngoài và các tỉnh lân cận chọn Hà Nội là điểm đến đầu tư, hợp tác và kinh doanh.
Thương mại. Các doanh nghiệp đầu tư vào Hà Nội là khai thác một thị trường trên 20 triệu dân ở vùng kinh tế trọng điểm.
Bắc Bộ, vùng đồng bằng sông Hồng, vùng thủ đô với sức mua tương đối lớn và ngày càng tăng. Các tỉnh.
Thành phố trong vùng đẩy mạnh liên kết, hợp tác, phát triển nhằm khai thác tốt tiềm năng và thế.
Thế mạnh của mỗi địa phương và đó cũng chính là cơ hội tốt cho các nhà đầu tư. Thực hiện chỉ.
đạo của chính phủ thành uỷ trong những năm qua thành uỷ là một trong những nhà đầu tư thực hiện chỉ đạo của chính phủ thành uỷ trong những năm qua
Đã tích cực chuẩn bị cho hội nghị xúc tiến đầu tư cũng như tạo điều kiện cho các nhà đầu tư tiếp cận các dự án trên địa bàn Hà Nội.
Trong 2 năm 2016 và 2017, thực hiện đồng hành cùng doanh nghiệp, Hà Nội đã nỗ lực mạnh mẽ để cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh, cải cách hành chính, phát triển chính phủ điện tử.
Được cộng đồng doanh nghiệp và các tầng lớp nhân dân thủ đô ghi nhận, đánh giá cao qua sự tăng hạng liên tục của các chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Năm 2016 tăng 10 bậc, năm 2017 tăng 1 bậc, xếp thứ 13 trên 63 tỉnh, thành phố.
Chỉ số cải cách hành chính năm 2016 tăng 6 bậc, năm 2017 tăng 1 bậc, xếp thứ hai trên 63 tỉnh, thành phố.
Sự nỗ lực của cộng đồng doanh nghiệp, của người dân của thủ đô và đã góp phần quan trọng vào những thành tựu nổi bật của thủ đô.
Kinh tế liên tục tăng trưởng nhanh và bền vững qua các năm 2019.
Và 6 tháng đầu năm 2018.
Cơ cấu kinh tế được tiếp tục cơ cấu theo hướng tích cực và thu ngân sách thành phố đạt năm sau cao hơn năm trước.
Đạt được những kết quả nêu trên, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố xin ghi nhận, đánh giá cao.
Và cảm ơn sự hợp tác của các nhà đầu tư, các doanh nghiệp, doanh nhân trong và ngoài nước.
Tận tình của Chính phủ, các ban, bộ, ngành trung ương.
Và sự nỗ lực của các tầng lớp nhân dân thủ đô trong thời gian vừa qua.
Tại Hội nghị Hà Nội Hợp tác Phát triển 2015.
Thành phố Hà Nội đã trao quyết định chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đầu tư.
Cho 71 dự án với tổng số vốn đầu tư là 397.335 tỷ đồng.
Trong đó có 11 dự án FDI với tổng số vốn đầu tư là 130.061 tỷ đồng.
Để tạo môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp.
Thành phố đã và đang tiếp tục thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ.
Và thu hút đầu tư vào các dự án khởi nghiệp.
Như cải cách thủ tục hành chính, tạo môi trường đầu tư.
Kinh doanh thuận lợi, thông thoáng, hỗ trợ mặt bằng, không gian khởi nghiệp.
Tiếp cận tín dụng, bố trí kinh phí để đẩy mạnh hoạt động của các tổ chức hỗ trợ khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Thành phố sẽ hỗ trợ toàn bộ chi phí và các dịch vụ tiện ích.
Trong quy trình thủ tục thành lập doanh nghiệp.
Để Hội đồng Nhân dân thành phố họp thông qua vào đầu tháng 7 năm 2018.
Theo đó, khi thành lập doanh nghiệp, chỉ cần thực hiện kê khai hồ sơ qua mạng.
Toàn bộ thủ tục sẽ được giải quyết và chuyển kết quả qua chuyển phát nhanh.
Về đến tận nhà của chủ doanh nghiệp.
Đây là một trong những chính sách hỗ trợ tích cực.
Khuyến khích các doanh nghiệp trong việc đầu tư vào Hà Nội.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã đề xuất và đưa ra kỳ họp lần thứ 6.
Hội đồng Nhân dân thành phố sẽ họp vào đầu tháng 7 năm 2018 để thông qua.
Một chính sách kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Thành phố Hà Nội sẽ hỗ trợ toàn bộ chi phí và các dịch vụ tiện ích.
Trong quy trình thủ tục thành lập doanh nghiệp.
Khi thành lập doanh nghiệp, bạn chỉ cần thực hiện kê khai hồ sơ qua mạng.
Toàn bộ thủ tục sẽ được giải quyết và chuyển đến.
Kết quả qua chuyển phát nhanh về đến tận nhà của bạn. Cái.
Sự vào cuộc của các tổ chức.
Các tỉnh thành, ví dụ như thành phố Hà Nội.
Thì đã vào cuộc một cách tích cực trong vấn đề cải thiện thủ tục hành chính.
Với các thủ tục trong lĩnh vực thuế, hải quan.
Lĩnh vực đầu tư cho doanh nghiệp, thu hút đầu tư nước ngoài.
Thì phải nói là trong những năm vừa qua, Hà Nội đã có nhiều cái cải cách.
Cách mạng công nghiệp 4.0 đang thay đổi cấu trúc và tạo cơ hội cho các đô thị.
Đây vừa là cơ hội và thách thức lớn trong quá trình phát triển sắp tới của Hà Nội.
Để biến những thách thức thành cơ hội và lợi thế của mình.
Hà Nội sẽ tiếp tục phát huy tối đa tiềm năng, thế mạnh, hỗ trợ các doanh nghiệp.
Thu hút đầu tư để đưa thủ đô phát triển nhanh, bền vững.
Xứng đáng là thành phố xanh, hiện đại và văn minh.
Trước yêu cầu của thời kỳ phát triển mới, đẩy mạnh tái cơ cấu nền kinh tế.
Đón bắt cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.0.
Đảm bảo phát triển nhanh và bền vững.
Hà Nội đang đứng trước những thách thức rất lớn.
Cần phải giải quyết như áp lực.
Gia tăng dân số, về năng suất lao động.
Quá tải của hệ thống cơ sở hạ tầng.
Về dịch vụ thiết yếu, về vấn đề bảo vệ môi trường.
Và đặc biệt là đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Thành phố đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Và tích cực đầu tư xây dựng, hoàn thiện hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Kinh tế xã hội, thúc đẩy các dự án đầu tư quy mô lớn.
Liên vùng, quy hoạch phát triển đô thị vệ tinh.
Và các dự án xử.
Ô nhiễm môi trường, xây dựng nền tảng.
Để phát triển thành phố thông minh.
Tính từ đầu năm 2018 đến nay, thành phố ghi nhận 148 trường hợp mắc sởi.
Các trường hợp mắc sởi chủ yếu do chưa được tiêm vaccine phòng bệnh.
Trong số đó có những trường hợp trẻ dưới 9 tháng tuổi.
Chưa đến tuổi tiêm chủng.
Nhằm tránh những diễn biến phức tạp của bệnh sởi.
Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trong ngành.
Các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn thành phố.
Tăng cường công tác phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh bùng phát.
Sởi là bệnh xảy ra theo mùa, thường xuất hiện vào mùa đông xuân.
Với mức độ lây lan nhanh chóng tạo ra dịch bệnh.
Hiện nay, dù không phải là thời điểm thuận lợi cho dịch sởi phát triển và lây lan.
Nhưng tại một số bệnh viện trên địa bàn Hà Nội, số ca mắc sởi đang có chiều hướng gia tăng.
Cụ thể, trong tháng 4 và đầu tháng 5 năm 2018.
Trên địa bàn thành phố chỉ ghi nhận 2 đến 4 ca bệnh sởi một tuần.
Nhưng nửa đầu tháng 6 năm 2018, con số này đã là 20 ca một tuần.
Nguyên nhân chủ yếu do trẻ chưa được tiêm phòng vaccine phòng bệnh. Hiện tại thì.
Bệnh viện có một vài ca nặng nằm ở khoa hồi sức cứu là đã phải dùng, có biến chứng viêm phổi, suy hô hấp là đã phải dùng đến các cái kháng sinh liều cao.
Cộng với lại đã phải dùng đến gamma globulin rồi.
Tuy nhiên thì trong cái nhóm sởi mà tại khoa chúng tôi đang quản lý.
Có 12 ca sởi thì hiện tại thì cũng có biến chứng viêm phổi.
Tuy nhiên thì cũng không có các cái bất thường khác.
Không có biến chứng viêm cơ tim hay là những cái biến chứng mà nặng nề khác.
Thường thì sởi hay vào những cái mùa như mùa đông xuân là sởi là gặp nhiều nhất.
Tuy nhiên thì trong những thời gian gần đây thì sởi cũng có thể gặp rải rác quanh năm.
Chứ không hẳn là còn mùa đông xuân nữa.
Tuy nhiên thì trong cái thời gian này thì có cái đỉnh điểm như thế.
Thì chúng tôi cũng phải điều tra lại là vì sao lại có cái sự đông cái sởi vào trong cái đợt này.
Mà được là mùa hè rồi, vào tháng 6 là mùa hè.
Thế thì khi mà xem lại cái nhóm bệnh hiện tại.
Thì những nhóm chủ yếu vẫn là dưới 9 tháng tuổi.
Chưa có cái tiêm phòng vaccine.
thì lệ tiêm chủng của chúng ta tương đối cao chín mươi chín mươi năm
Tuy nhiên thì vẫn còn 5 đến 10% là chưa được tiêm chủng.
Mà số đó đối với Hà Nội thì mỗi năm là số trẻ sinh ra khoảng 100.
Vậy 5% trong số đó không được tiêm thì là tương ứng là khoảng độ 5 đến 6 ngàn trẻ.
Nó tích lũy lại trong vòng 4 năm thì số trẻ mà không được tiêm chủng là khoảng 2-3.
Số này hoàn toàn có thể mắc sởi khi bị tiếp xúc với những nguồn bệnh.
Từ nơi khác đến hoặc tiếp xúc với những nguồn bệnh mà do mình vào bệnh viện.
Hoặc là tiếp xúc tại gia đình hoặc tại cộng đồng thì nguy cơ mắc sởi gần như 100%.
Theo các chuyên gia, những trẻ chưa được tiêm phòng có nguy cơ mắc sởi rất cao nếu tiếp xúc phải nguồn bệnh.
Hiện nay, Hà Nội đã triển khai nhiều điểm tiêm vaccine trên địa bàn.
Để đảm bảo công tác tiêm phòng đầy đủ cho trẻ.
Về công tác tiêm chủng.
Thì Hà Nội là tỷ lệ tiêm chủng là đạt 95 trên 95.
Như vậy là vẫn còn khoảng 5% là số trẻ không được đi tiêm.
Trong đó là có 60% là những trẻ này là thường xuyên ốm.
Cho nên là gia đình là không đưa đi tiêm.
Và trong số đó cũng có khoảng 15 20% là gia đình quên lịch và cũng bận công việc.
Rồi là vì nhiều lý do khác nhau và không đưa trẻ đi tiêm chủng đúng lịch.
Và một số thì sợ những.
Phản ứng sau tiêm chủng mà không cho con đi tiêm.
Và những trẻ mà không được tiêm thì nguy cơ mắc sởi là rất cao.
Gần như 100% những trường hợp mà chưa tiêm chủng đầy đủ hoặc là tiêm không tiêm.
Mà khi tiếp xúc với nguồn bệnh là bị sởi.
Trước tình hình bệnh sởi có chiều hướng gia tăng.
Sở Y tế Hà Nội yêu cầu Trung tâm Y tế Dự phòng thường xuyên báo cáo tình hình dịch bệnh trên địa bàn thành phố.
Đồng thời tại các quận, huyện, thị xã cần giám sát chặt chẽ diễn biến, không để dịch bệnh lan rộng.
Cụ thể, Sở Y tế yêu cầu Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố giám sát chặt chẽ diễn biến dịch sởi trên địa bàn.
Kịp thời lấy mẫu xét nghiệm xác định trường hợp mắc bệnh, triển khai xử lý ổ dịch triệt để, không để dịch lan rộng.
Chuẩn bị đầy đủ vaccine để cấp cho các đơn vị, phối hợp chặt chẽ với các trung tâm y tế dự phòng quận, huyện.
Ra soát đối tượng tiêm vaccine sởi để không bỏ sót đối tượng.
Trung tâm y tế dự phòng tại các quận, huyện cần giám sát phát hiện sớm ca bệnh tại cộng đồng và cơ sở y tế được phân công giám sát.
Tổ chức cách ly và xử lý ổ dịch kịp thời, tổ chức tiêm vaccine sởi cho các đối tượng trong độ tuổi chưa được tiêm vaccine sởi hoặc tiêm chưa đầy đủ.
Hướng dẫn và yêu cầu tất cả các phòng tiêm chủng trên địa bàn phải tổ chức tiêm vaccine phòng sởi để phòng chống dịch cho trẻ từ đủ 9 tháng tuổi trở lên.
Kể cả đối với các vaccine dịch vụ sởi, quai bị, rubella.
Các cơ sở khám chữa bệnh tổ chức phân luồng bệnh nhân nghi mắc sởi ngay từ khu vực phòng khám, bố trí khu vực khám riêng.
Buồng bệnh cách ly để cấp cứu, điều trị sởi, tránh lây nhiễm chéo trong bệnh viện, đảm bảo đủ thuốc, trang thiết bị y tế và tập huấn cho các cán bộ y tế về phác đồ cấp cứu và điều trị bệnh sởi.
Ngoài những phương án đề phòng dịch bệnh lây lan, điều quan trọng nhất để hạn chế dịch bệnh đó là cần tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân về các biện pháp phòng chống bệnh sởi.
Khuyến cáo người dân cho trẻ trong độ tuổi đi tiêm chủng vaccine sởi đầy đủ, đúng lịch để tăng cường miễn dịch cho trẻ và miễn dịch tại cộng đồng.
Để mà không bị mắc sởi thì việc quan trọng nhất là đưa trẻ đến các cơ sở tiêm chủng để tiêm đầy đủ vaccine, tiêm mũi 1.
Khi trẻ đủ 9 tháng tuổi, tiêm mũi 2 khi trẻ đủ 18 tháng tuổi theo khuyến cáo của ngành y tế và theo hướng dẫn của các thầy thuốc ở tại các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn toàn thành phố.
Hiện nay thì trên địa bàn toàn thành phố có hơn 700 các cái điểm tiêm chủng. Cụ thể là có 584 xã phường thì có 584 điểm tiêm chủng mở rộng miễn phí vaccine sởi mà tiêm hàng tuần.
Ngoài ra thì có khoảng 70 đến 80 điểm tiêm chủng dịch vụ.
Rộng khắp trên địa bàn toàn thành phố và tiêm chủng hầu như là hàng ngày, thì các bà mẹ, các phụ huynh có thể đưa trẻ em, con em mình đi tiêm chủng vào những thời điểm thích hợp và đúng lịch để đảm bảo là không bị mắc sởi và cũng phòng cái dịch sởi bùng phát cho cộng đồng.
Đến đây, thời lượng của chương trình Thủ đô.
Ngày mới tuần này của chúng tôi cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.